Ngày 6 tháng 10, ông Đào Mạnh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Trị.
Khẳng định việc ca sĩ Thủy Tiên trao tiền hỗ trợ cho người dân tại Quảng Trị sau đợt bão lũ cuối năm 2020.
Lưu truyền trên mạng xã hội là có thật. Tổng số tiền từ thiện ở tỉnh Quảng Trị rơi vào khoảng 33,4 tỷ đồng.
Giải thích lý do có những con số khoảng trong văn bản, ông Hùng cho biết đó là vì số hộ và số tiền mà đoàn từ thiện.
Của nữ ca sĩ này đã trao cho người dân ở đây chưa có con số chính xác.
Đến trưa ngày 7 tháng 10, Phi Thủy Tiên tiếp tục lên tiếng về số tiền từ thiện tại tỉnh Quảng Trị.
Fanpage FC Thủy Tiên gửi lời cảm ơn đến ông Đào Mạnh Hùng vì đã làm rõ số tiền từ thiện khoảng 33,4 tỷ đồng.
Cũng như một lần nữa nhấn mạnh việc rất khó có thể xác định rõ số tiền đã chi.
Bởi lẽ, nhiều lần vợ chồng Thủy Tiên đã bỏ tiền túi ra để làm từ thiện nên rất khó thống kê con số chính xác.
Fanpage cũng cho biết dù lần một làm từ thiện tại tỉnh Quảng Trị, Thủy Tiên và Công Vinh không liên hệ.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, nhưng cả hai đã liên hệ trực tiếp với chính quyền.
Giải thích thêm về việc chưa đóng dấu chức danh trong văn bản, ông Hùng giải thích tại thời điểm tháng 11 năm 2023.
Mỗi ngày Ủy ban Mặt trận tỉnh hướng dẫn, hỗ trợ 150 đến 200 đoàn thiện nguyện về các địa phương, số lượng công việc tập trung nhiều nên có sơ suất.